Phát hiện một vụ phá rừng rất nghiêm trọng thuộc tiểu khu 824 thuộc địa bàn thôn Sông Trò, xã Chư San, huyện Madrak.
Giáp ranh với huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa và cái địa hình ở đây thì tương đối là hiểm trở. Do cái địa hình hiểm trở cho nên là cái việc kiểm tra, giám.

để phũ giúp vận chuyển gỗ ra ngoài

hiện công an huyện này đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý hoàng văn thiện
cùng bảy người được thuê vào rừng tham gia vận chuyển gỗ
hai điểm hoạt động mại dâm đặc biệt có nhiều gai bán dâm
Gia vận chuyển gỗ. Hai điểm hoạt động mại dâm, đặc biệt có nhiều gái bán dâm mới 17 tuổi, vừa bị công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi liên tiếp triệt phá vào tối qua.
Tại nhà trọ Xuân Lan 2 ở thôn Năng Tây 2, xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa.
Do bà Huỳnh Thị Huệ làm chủ, lực lượng công an bắt quả tang.
Hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Cùng thời gian này, công an huyện Tư Nghĩa kiểm tra nhà nghỉ Minh Toàn.
Ở thôn La Hà 1, xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa.
Cũng bắt quả tang hai đôi nam nữ có hành vi mua bán dâm.
Qua kiểm tra, cả hai gái bán dâm đều mới 17 tuổi.
Khách muốn mua dâm đến quán cà phê Như Ngọc ở gần đó.
Do bà Lê Thị Ngọc làm chủ để thỏa thuận giá cả.
Sau đó bà Ngọc điều gái bán dâm đến nhà nghỉ Minh Toàn gần đó.
Để bán dâm cho khách.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Tư Nghĩa tiếp tục điều tra.
Trong 5 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, các bệnh viện trên địa bàn Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh đã khám cấp cứu gần 22.000 trường hợp.
Nếu như ở Hà Nội không ghi nhận các loại dịch bệnh nguy hiểm.
Cũng như ngộ độc thực phẩm xảy ra trên địa bàn.
Thì tại thành phố Hồ Chí Minh, trong 5 ngày nghỉ lễ.
Đã có 80 trường hợp nhập viện do sốt xuất huyết.
Và 50 trường hợp mắc tay chân miệng.
Cụ thể tại Hà Nội, trong số các ca khám tai nạn.
Số ca khám tai nạn giao thông là 464 trường hợp.
Tai nạn sinh hoạt là 553 trường hợp, tai nạn lao động là 43 trường hợp.
Thành phố không ghi nhận các loại dịch bệnh nguy hiểm.
Cũng như ngộ độc thực phẩm xảy ra trên địa bàn.
Ngoài ra, các bệnh viện thuộc Sở Y tế Hà Nội.
Không tính các bệnh viện không thuộc Sở Y tế Hà Nội quản lý.
Nhưng đóng trên địa bàn thành phố cũng đã tiếp nhận điều trị nội trú.
Cho 6.997 trường hợp, tiến hành phẫu thuật cho 929 ca.
Đỡ đẻ 1.043 ca.
Số ca tử vong được ghi nhận là 7 trường hợp.
Trong đó có 6 trường hợp tử vong do bệnh lý.
Còn một ca là do điện giật.
Trung tâm cấp cứu 115 đáp ứng 417 trên 417 lượt yêu cầu cấp cứu.
Phục vụ 303 bệnh nhân cấp cứu, vận chuyển 236 bệnh nhân tới bệnh viện.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, trong 5 ngày nghỉ lễ, hơn 100 bệnh viện trong thành phố quản lý.
Đã thực hiện khám chữa bệnh cho 163.395 lượt người bệnh.
Cấp cứu cho 13.649 lượt người.
Trong đó có hơn 1.200 trường hợp bị tai nạn giao thông.
1.400 trường hợp tai nạn sinh hoạt.
hai trăm năm mươi năm trường hợp cấp cứu do đại dịch
Sáu trường hợp ngộ độc và một số nguyên nhân khác.
Cũng trong 5 ngày nghỉ lễ, các bệnh viện trong thành phố ghi nhận 49 trường hợp tử vong trên địa bàn.
Đáng chú ý, chỉ có một trường hợp tử vong tại bệnh viện do tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, với những dịch bệnh lưu hành như sốt xuất huyết, tay chân miệng.
Thì trong 5 ngày nghỉ lễ, toàn thành phố Hồ Chí Minh đã có 80 trường hợp nhập viện do sốt xuất huyết.
Và 50 trường hợp mắc tay chân miệng.
Tối qua, một xe ô tô 5 chỗ hiệu Kia Morning bất ngờ mất lái lao xuống hồ Linh Đàm.
Khu vực đối diện tòa nhà HH Linh Đàm, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Rất may thời điểm xảy ra vụ việc, nam tài xế đã kịp thời đạp cửa bơi lên bờ an toàn.
Sự việc trên xảy ra vào lúc 21 h 45 phút tối qua.
Một chiếc xe ô tô phi lên vỉa hè đã mất lái lao thẳng xuống hồ Linh Đàm.
Đoạn dưới chân tòa nhà hh.
Người dân chứng kiến cho hay chiếc xe mất lái là của một cư dân.
Sống trong khu HH.
Khi anh này đưa xe lên vỉa hè để dừng đỗ thì bất ngờ bị mất lái lao thẳng xuống hồ.
Ngay khi nhận được tin báo, đội cứu nạn cứu hộ chuyên nghiệp công an tp Hà Nội đã có mặt.
Để phối hợp cùng lực lượng chức năng tiến hành trục vớt chiếc xe gặp nạn.
Không có thiệt hại về người do mực nước hồ không quá sâu.
Sau kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Theo ghi nhận của phóng viên INTV thì tình hình giao thông trong buổi sáng ngày hôm nay.
Tại thủ đô Hà Nội khá là phức tạp và tình trạng ùn tắc giao thông thì diễn ra phổ biến.
Trên các tuyến đường, người dân di chuyển vô cùng khó khăn.
Tuyến đường Nguyễn Hoàng 6 giờ sáng. Ngay từ rất sớm đã có một lượng lớn xe khách.
Từ các tỉnh thành đưa người dân về bến xe Mỹ Đình.
Chính vì vậy, tại khu vực này mật độ phương tiện gia tăng mạnh, dẫn đến tình trạng ùn tắc cục bộ.
Đây cũng là tình trạng chung của các tuyến đường xung quanh các bến xe khách lớn của thủ đô Hà Nội.

nhưng hôm nay là khách hàng đổ về hà nội sinh viên đổ về hà nội đông

Bên cạnh đó, do hôm nay thời tiết có mưa và sáng sớm.
Nên nhiều người dân đã lựa chọn phương tiện vận tải công cộng như taxi, xe hợp đồng để di chuyển.
Lưu lượng ô tô cũng vì thế mà gia tăng mạnh.
Dẫn đến tình trạng ùn tắc kéo dài trên các tuyến đường trục và vành đai.
Cũng vì lẽ đó mà giá dịch vụ vận tải.
Trong sáng nay cũng gia tăng đột biến do nhu cầu sử dụng tăng cao.
Đáng là trời nắng thì người ta thoát đi được, nhưng trời mưa là thường thường là họ đi chậm để nó mù mù rời mà người ta còn phải bật đèn ô tô đấy. Đấy, cho nên là cái lượng mà di chuyển là nó chậm lại, nó kéo dài thời gian ra. Đấy. Thực ra do đáng ô tô là nếu mà đi theo làn ấy thì cũng mất độ tắc cái này đâu, nhưng mà do ô tô nó đi lộn xộn quá, nó lấn chiếm hết các cái làn đường của xe máy, là nhiều lúc nó cả xe máy bây giờ nó bị phải chen lên cả vỉa hè đi, nó bị tắc. Cả Grab hay tất cả các hãng vận chuyển, xe ôm bình thường là nhất là trời mưa, thứ hai nó là ngày đầu tuần đi làm, ba nữa là hôm nay là ngày đi rất là đông, nên là cái giá của mình nó lên rất nhiều. Do lưu lượng phương tiện tăng cao, lực lượng chức năng đã phải tích cực tổ chức phân làn phân luồng từ sớm.
Tuy nhiên do ý thức tham gia giao thông của một bộ phận người dân còn thấp.
Nên tình trạng chen lấn, vi phạm luật giao thông diễn ra tràn lan.
Khiến dòng phương tiện thường xuyên bị xung đột, tình trạng ùn tắc càng thêm nghiêm trọng.
Trong 2 ngày qua, trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã có lốc xoáy, lũ quét gây một số thiệt hại ở các địa phương.
Gió lốc kèm theo mưa rông mạnh đã quét qua các huyện Bảo Yên, Bắc Hà và Bát Sát.
Gây thiệt hại 121 nhà dân.
Trong đó có hai nhà bị sập đổ hoàn toàn, bốn ngôi nhà bị tốc mái hoàn toàn.
4 ngôi nhà bị tốc mái 70%, 17 ngôi nhà bị tốc mái từ 30 đến 50%.
Còn lại 94 ngôi nhà bị tốc mái dưới 30%.
Ngoài ra, mưa lớn từ phía thượng nguồn đổ về gây lũ quét trên suối Nghĩa Đô, huyện Bảo Yên.
Cuốn trôi một nhịp cầu tạm tại km số 71 500 tỉnh lộ 153.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai của các địa phương đã nhanh chóng huy động lực lượng cứu hộ tại chỗ.
Giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Các địa phương cũng đã kịp thời có biện pháp di rời các hộ dân nằm trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Và tiếp tục thống kê thiệt hại.
Vào ngày hôm qua, một chủ rừng đã tử vong do kiệt sức trong lúc chữa cháy rừng do chính mình gây ra.
Tại khu vực núi xã Bình Mỹ, huyện Bình Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Ngày 1 tháng 5, tại khu vực núi An Phong, xã Bình Mỹ, huyện Bình Sơn xảy ra cháy rừng lớn.
Nguyên nhân là do ông Đào Chí Nam, 47 tuổi, ở thôn An Phong, xã Bình Mỹ là chủ rừng.
Cùng người thân đốt thực bì sau khi khai thác rừng.
Tuy nhiên sau đó lửa cháy lan sang rừng khác.
Trong lúc ông Đào Trí Nam dập lửa thì kiệt sức do khói và đã tử vong.
Vụ cháy đã thiêu dụi 2 hectare rừng trồng của hộ dân khác.
Người dân địa phương đã tập trung lên núi dập tắt cháy rừng.
Được biết, những ngày vừa qua trên địa bàn huyện Bình Sơn đã liên tiếp xảy ra 4 vụ cháy lớn.
Thiêu dụi nhiều hecta rừng.
Bắt đầu từ quý 2 năm 2019, Công an thành phố Hà Nội tổng kiểm tra tất cả các chung cư nhà cao tầng.
Trên địa bàn thành phố.
Theo thống kê, từ đầu năm đến nay trên địa bàn thành phố đã xảy ra 10 vụ cháy.
Tại các trung cư nhà cao tầng.
Con số này giảm so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, nguy cơ cháy nổ vẫn tiềm ẩn phức tạp bởi sự thiếu ý thức trách nhiệm.
Của người dân cũng như của chủ đầu tư.
Chỉ trong vòng 3 tháng đầu năm, các lực lượng công an thành phố đã kiểm tra 631 lượt công trình.
Phát hiện gần 90% công trình vi phạm với các lỗi chủ yếu như chưa được thẩm duyệt.
Nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy, hồ sơ và công trình không bảo đảm các điều kiện về phòng cháy chữa cháy. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định truy nã đối.
Đối tượng cùng về tội gây rối trật tự công cộng. Đối tượng Nguyễn Văn Công sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại xã Hải Lý, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định. Đối tượng Vũ Văn Hùng sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại xã Hải Đông, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Nguyễn Việt Dũng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Hải Đông, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần.
Hết sức lưu ý.